Đây đều là những công ty không có thật.
Nga trực tiếp hoặc nhờ người đăng ký kê khai ngành nghề đăng ký kinh doanh.
Thuê và nhờ nhân viên đứng tên giám đốc, mở tài khoản, in hóa đơn, hạch toán, kê khai, báo cáo thuế.
Đồng thời móc nối với hai kế toán Hà và Thúy tìm khách hàng.
Để đấu tranh cái vụ án thực tế này thì cái đối tượng mà thành lập doanh nghiệp đã từng khai nhận với chúng tôi rằng thể hiện trên cái hồ sơ khai thuế hàng tháng thì để khống, tức là thích ghi bao nhiêu thì ghi cái số thuế phải nộp.
Không có một cái căn cứ nào, không có chứng từ đầu vào.
Tại vì cơ quan thuế người ta chỉ cần cái tờ khai, anh ghi giá trị tiền bao nhiêu là anh ghi trên đó.
Đây là một trong những cái kẽ hở trong cái công tác quản lý về thuế.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan điều tra đã làm việc với 27 công ty đã mua hóa đơn của Hằng và Nga.
Xác định số tiền trên hóa đơn mà Nga và Hằng xuất bán cho 27 công ty này là trên 14 tỷ đồng.
cơ quan điều tra đã làm việc với hai mươi bảy công ty đã mua hóa đơn của hằng và nga
Trên giá trị hóa đơn.
Công an thành phố Bảo Lộc đang tiếp tục làm việc với các doanh nghiệp nghi vấn mua hóa đơn.
Từ các công ty ma của nhóm đối tượng này để có kết luận cuối cùng.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Hoàng Văn Sơn sinh năm 1994.
Trú tại xã Yên Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình, đã bị công an phường Phúc Thành, thành phố Ninh Bình bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Khi đang điều khiển xe máy trên đường quốc lộ 1A theo hướng từ.
Gia Viễn về thành phố Ninh Bình, Sơn phát hiện chị Phạm Thị Hương.
Trú tại xóm 4 xã Liên Sơn, điều khiển xe mô tô đi chiều ngược lại.
Sơn đã áp sát xe rồi giật túi sách của chị Hương để phía trước nhưng không thành.
Sau đó đối tượng tiếp tục giật chiếc điện thoại di động của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Về phía thành phố Ninh Bình.
Nhận được tin báo, vào cuộc điều tra, công an phường Phúc Thành đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Mặc dù những phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm cướp giật vẫn không mới và được cảnh báo nhiều lần.
Thế nhưng trên thực tế còn không ít người trở thành nạn nhân bởi sự chủ quan sơ hở của chính bản thân.
Nhất là đối với những phụ nữ khi đi đường thường mang theo túi sách và đeo trên người quá nhiều tài sản có giá trị.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội.
Và câu chuyện xảy ra tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định là một ví dụ điển hình.
Với tâm lý chủ quan khi cho rằng trên địa bàn lưu trú chưa bao giờ xảy ra các vụ cướp giật.
Chị Cao Thị Vân, trú xã Nhân Hậu.
Thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định mang trên người rất nhiều nữ trang có giá trị.
Và đã lọt vào tầm ngắm của các đối tượng cướp giật.
Và mục đích mà bọn chúng nhắm đến chính là chiếc túi xách của chị đang treo trên xe.
Khi đến đoạn đường vắng, giả vờ là khách đi đường.
Đối tượng lân la đến nhờ chị Vân chỉ đường và bất ngờ dùng vũ lực đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Ở là tôi chở con tôi đi học, đi xuống Toàn Thắng là có một thằng thanh niên tới nó hỏi đường tôi.
Nhưng mà tôi cũng nghi rồi. Nhưng mà lúc đó thì nó đi rồi đi ngang qua nó giật đồ tôi nó chạy.
Chỉ trong vòng 2 tiếng đồng hồ sau, vào khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Cũng với thủ đoạn như trên, đối tượng đã tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Của chị Bùi Thị Bích Luận, cùng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khi chị Luận đang đi trên đường về nhà.
Khi nó cứ hỏi, hỏi miết mà nó ủa sao thằng này sao nó hỏi kỳ vậy?
Chị mới nó nói chị chỉ nhà đây, mới cái vừa chỉ cái tay kia là tay nọ lại giờ có chạy vậy.
Thôi chạy đó chạy giờ biết nói gì.
Cùng một ngày, trên địa bàn thị xã An Nhơn liên tục xảy ra hai vụ cướp giật vô cùng manh động.
Sau khi thu thập thông tin, nhận dạng đối tượng từ lời khai của người bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn đã cử các trinh sát dày dạn kinh nghiệm.
Chia làm nhiều hướng, tiến hành truy nóng đối tượng để kịp thời ngăn chặn hành vi nguy hiểm.
Đến tính mạng và tài sản của người dân.
Đến khoảng 22 giờ tối cùng ngày, đối tượng Trần Văn Sĩ, 24 tuổi.
Trú xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã sa lưới và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại vì thua cờ bạc nên là thua cờ bạc với thiếu tiền tiêu xài nên là đi đường.
Tôi mới nảy sinh ý định là cướp.
Thấy cô sách đem theo sách, thấy sách theo sách thấy tờ sơ hở quá.
Nên mới nảy sinh ý định là cướp.
Đối tượng là thanh niên trai trẻ, trong khi người bị hại là phụ nữ đi xe mô tô.
Cho nên là có thể nói cái việc mà đang tham gia giao thông mà thực hiện hành vi cướp giật.
Thì có thể gây nguy hại cho người bị hại.
Chúng tôi xác định mặc dù tài sản thiệt hại không lớn nhưng cái hành vi thì cực kỳ manh động.
Đồng thời với đó thì chúng tôi cũng thường xuyên thông qua đài truyền thanh thị xã.
Hệ thống truyền thanh của các xã cũng như là tin bài trên trang mạng của công an thị xã.
Chúng tôi tuyên truyền cho nhân dân.
Hết sức cảnh giác trong đi đường thì chú ý vấn đề tài sản.
Treo, đeo túi xách, rồi đeo nữ trang cũng như là sử dụng điện thoại di động.
Tại những cái tuyến đường mà vắng người thì phải rất cảnh giác.
Ngoài thực hiện hai vụ cướp nói trên, Trần Văn Sĩ khai nhận đã thực hiện một số vụ khác.
Trên địa bàn các huyện lân cận.
Với tinh thần chủ động mưu trí, chỉ chưa đầy 4 giờ đồng hồ, công an thị xã An Nhơn.
Đã thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho người bị hại.
Đó không chỉ thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh loại bỏ tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn góp phần củng cố thêm niềm tin yêu trong lòng người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán người.
Đối tượng Đinh Thị Thực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Ha.
Xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Đối tượng Lường Thị Hương, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Sơn.
Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Đồng Thị Tranh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, thị trấn Nông Trường Liên Sơn.
Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.